Xuất thân từ một gia đình làm nông nghiệp có hoàn cảnh khó khăn, nhưng với sự năng động sáng tạo của bản thân.
Chị Nguyễn Thị Anh Đào ở khóm Hải Hòa, thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã vươn lên trong cuộc sống, không ngừng cố gắng.
Đến nay trung bình mỗi năm chị đều đạt doanh thu từ 40 đến 50 tỷ đồng bằng nghề kinh doanh thức ăn gia súc.
Không chỉ vậy, chị còn giúp đỡ các chị em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên ổn định cuộc sống.
Khởi nghiệp bằng nghề buôn bán thức ăn gia súc cách đây hơn 10 năm, ban đầu chị Nguyễn Thị Anh Đào gặp rất nhiều khó khăn.
Để khởi nghiệp ra cái này là thực sự là vất vả, là bởi vì đầu tiên là vốn không có, rồi là kinh nghiệm mình cũng không có.
Nhiều khi tôi cũng là chùn bước, nhưng mà nhờ cái sự động viên của các cấp, đặc biệt là phụ nữ tỉnh và Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện đã đưa tôi lên trên cái thềm.
Được sự giúp đỡ của các cấp hội phụ nữ, chị Đào.
Đã mạnh dạn thành lập tổ hợp tác sản xuất tinh bột nghệ và kinh doanh tổng hợp.
Chị đầu tư hơn 2 tỷ đồng xây dựng nhà xưởng.
Xưởng của chị thường xuyên tạo việc làm cho khoảng từ 10 đến 20 chị em, đều là những người có hoàn cảnh khó khăn.
chị đầu tư hơn hai tỷ đồng xây dựng nhà xưởng xưởng của chị thường xuyên tạo việc làm cho khoảng từ mười đến hai mươi chị em đều là những người có hoàn cảnh khó khăn
Một năm chị Đào thu mua cho người dân hơn 100 tấn nghệ. Không dừng lại ở đó, chị Đào tiếp tục đầu tư 15 tỷ đồng mở một trang trại chăn nuôi lợn nái khép kín.
Đến thời điểm này, mỗi năm chị Đào có thu nhập hơn 3 tỷ đồng từ cung cấp thức ăn gia súc.
Cho 300 đại lý và nhà máy tinh bột nghệ.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với một số đơn vị cơ quan có liên quan.
Để hỗ trợ doanh nghiệp mà xây dựng những cái thương hiệu nhãn mác.
Và đặc biệt thì chúng tôi cũng đã kết nối thị trường trong tiêu thụ sản phẩm.
Hỗ trợ chị Anh Đào tiếp cận với cái chính sách khuyến công của quốc gia.
Cũng một hình thức để giúp doanh nghiệp đầu tư các phương tiện máy móc.
Để nâng cái năng suất cũng như cái chất lượng sản phẩm.
Mô hình doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp do chị Nguyễn Thị Anh Đào làm chủ.
Đã giúp hàng chục gia đình phụ nữ thoát nghèo.
Mong rằng mô hình làm kinh tế giỏi của chị ngày càng được nhân rộng.
Để giúp đỡ thêm nhiều phụ nữ vươn lên trong cuộc sống.